Dự hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai kế hoạch năm 2020 của ngành công thương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh phải xuất khẩu chạm mốc 300 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu 2% GDP và lưu ý không được để mất thị trường bán lẻ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những đóng góp của ngành công thương Việt Nam.
Đối với những thành tựu vừa qua đất nước đã đạt được.
Thủ tướng lưu ý ngành công thương cần xây dựng hoàn thiện hệ thống chính sách dài hạn, nhất quán, hướng tới tăng trưởng ổn định.
Phân bổ sử dụng nguồn lực xã hội theo cơ chế thị trường, xây dựng các chiến lược quy hoạch phát triển các ngành trong 10 năm tới là khối lượng công việc rất nặng nề.
Cho rằng năm tới là mốc quan trọng trong giai đoạn 2016-2020 và tiền đề cho giai đoạn sau, Thủ tướng giao cho Bộ Công Thương ba mục tiêu cần hoàn thành.
Thứ nhất, Thủ tướng giao chỉ tiêu tăng trưởng công nghiệp chế biến, chế tạo phải đạt 12%.
Năm nay tốc độ ngành đạt 10%.
Thứ hai, người đứng đầu chính phủ giao chỉ tiêu xuất khẩu chạm mốc 300 tỷ đô la Mỹ ngay trong năm 2020.
Đây là con số rất lớn, đòi hỏi các giải pháp và sự nỗ lực đi liền với đó là xuất siêu đạt khoảng 15 đến 17 tỷ đô la Mỹ.
Thứ ba, tăng trưởng thị trường bán lẻ đạt con số tăng trưởng khoảng 12%.
Để đạt được mục tiêu này, Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo bộ cần bám sát sản xuất và thị trường, tháo gỡ vướng mắc xuất nhập khẩu.
Triển khai đồng bộ các hiệp định thương mại tự do.
Phát triển thị trường tiềm năng.